Vâng, thưa quý vị, như ở phần đầu của chương trình chúng tôi đã thông tin là bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay, Hà Nội sẽ mở lại nhiều dịch vụ và cũng từ 6 giờ ngày hôm nay ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ không áp dụng quy định phân vùng, không áp dụng cấp giấy đi đường cho các tổ chức cá nhân doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Ngoài mô tô, xe hai bánh vận chuyển bưu gửi hàng hóa đang được phép hoạt động, cho phép xe mô tô, xe hai bánh tham gia ứng dụng công nghệ được phép hoạt động.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ vận chuyển bằng xe mô tô, xe hai bánh có ứng dụng công nghệ chỉ được phép bố trí không quá 50% số lượng phương tiện hoạt động.
Người giao hàng phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín và khai báo y tế hàng ngày. Thời gian hoạt động từ 9 giờ sáng cho đến 22 giờ hàng ngày.
Hà Nội sẽ tiếp tục duy trì 22 chốt cửa ngõ ra vào thành phố, 33 chốt ở các đường ngang lối mở, đảm bảo kiểm soát được người và phương tiện ra vào thủ đô.
Ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào nội đô.
Hà Nội không cấm người từ tỉnh ngoài vào thành phố nhưng phải đáp ứng đủ các điều kiện phòng chống dịch theo quy định.
Ubnd Hà Nội tiếp tục đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo dừng các chuyến bay thương mại nội địa đến sân bay quốc tế Nội Bài và vận tải hành khách bằng đường sắt đến Hà Nội.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân Hà Nội cũng yêu cầu tiếp tục tạm dừng hoạt động vận tải hành khách đường bộ đường thủy gồm xe buýt, taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe khách liên tỉnh.
Hoạt động bến khách ngang sông, bến thủy nội địa, vận tải hành khách bằng mô tô, trừ phục vụ công tác phòng chống dịch, công vụ ngoại giao, vận chuyển công nhân chuyên gia.